Thưa quý vị, hôm nay ngày 2 tháng 4, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an xác định cho đến thời điểm hiện nay, ông Dương Công Minh, Chủ tịch Ngân hàng Sacombank.
Không nằm trong danh sách chú ý xuất nhập cảnh hoặc cấm xuất cảnh.
Bộ Công an bác bỏ mọi thông tin sai sự thật nhằm phá hoại gây ảnh hưởng tiêu cực.
Đến hoạt động bình thường của hệ thống tài chính ngân hàng.
Trung tướng Tô Ân Sô khẳng định mọi hành vi đưa tin sai sự thật sẽ bị phát hiện xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.